Trong phiên thảo luận tại hội trường về kinh tế xã hội hôm nay.
Vấn đề đấu giá biển số xe đẹp đã được các đại biểu đưa ra và tranh luận.
Theo đại biểu Nguyễn Văn Cảnh, nếu triển khai đấu giá biển xe thì hàng năm ngân sách thu về hơn 12.000 tỷ đồng.
Hiện kho số có hơn 12% biển số xe có thể được xếp vào diện biển đẹp.
Nhưng dự thảo nghị định hướng dẫn đấu giá biển số đang khống chế số lượng chưa đến 1%.
Và đại biểu này ước tính sẽ hụt ngân sách 1.000 tỷ đồng.
Từ một chính sách đại biểu Quốc hội đề xuất đưa vào luật để có thể thu về hàng ngàn tỷ đồng mỗi năm.
Thì khi cụ thể hóa bằng các văn bản dưới luật chỉ có thể thu được vài chục tỷ đồng.
Cho thấy một sự lãng phí trong triển khai luật vào cuộc sống.
Trước đây chúng ta chỉ nghĩ biển số đẹp chỉ chiếm 1% trong tổng kho số.
Với chính sách mới được Quốc hội ban hành.
Thì số lượng biển số đẹp và biển số theo nhu cầu người dân tăng lên vài chục lần.
So với trước đây, tất cả các đối tượng liên quan đến biển số đẹp đều có hưởng lợi nhiều hơn từ chính sách mới.
Người sử dụng xe được thỏa mãn nhu cầu, ngân sách nhà nước có thêm một nguồn thu đáng kể.
Vì vậy, tôi đề nghị Thủ tướng chỉ đạo sớm ban hành văn bản hướng dẫn đấu giá biển số xe.
Với kho số đẹp được mở rộng hơn và người dân có biển số đẹp, biển số theo nhu cầu có trả tiền.
Được quyền tiếp tục sử dụng cho chiếc xe tiếp theo của mình.
Tranh luận với ý kiến trên, đại biểu Nguyễn Thanh Hồng cho hay.
Trên thế giới, có một số nước thực hiện đấu giá biển số đẹp.
Nhưng nhiều nước không đấu giá và bản chất của biển số là để thực hiện việc quản lý nhà nước.
Một số nước thì người ta đã làm cái việc này, nhưng mà rất nhiều nước trên thế giới người ta không làm cái việc này.
Đấy là cái điểm thứ nhất.
Cái điểm thứ hai đấy là cái bản chất của cái biển số đẹp này là phục vụ quản lý nhà nước.
Nếu chúng ta đấu giá biển số đẹp nó sẽ phá vỡ cái hệ thống quản lý của chúng ta.
Cái biển số đẹp nó khác hoàn.
Toàn với cái biển số, với số điện thoại, với số ngân hàng, tài khoản ngân hàng.
Nó cũng giống tương tự như số căn cước công dân và các loại số quản lý nhà nước khác.
Sinh ra để làm nhiệm vụ quản lý chứ không phải sinh ra để chúng ta theo như một cái tài sản.
Theo nghĩa là để đấu giá rồi là để mà bán.
Đây là vấn đề.
Và nhiều cử tri cũng đặt ngược vấn đề bây giờ số đẹp như thế thì công dân có quyền lựa chọn từ chối các số xấu hay không?
Còn thiết tha với đồng ruộng nữa.
Về vấn đề này, hiện cũng có nhiều cử tri đặt vấn đề nếu nhà nước tổ chức đấu giá biển số đẹp, công dân có quyền từ chối biển số xấu hay không?
Vấn đề đấu giá biển số xe nói chung và kho số đẹp nói riêng đã từng được nhiều lần đưa ra bàn luận tại Quốc hội.
Bộ trưởng Tài chính từng khẳng định biển số xe đẹp là tài sản công.
Nếu biết khai thác quản lý tốt, đem đấu giá góp phần tăng thu ngân sách là tốt.